Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 8 cho biết là đã xác định được lịch sử di chuyển của các bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Tại Hà Nội, các địa điểm được nêu trong thông báo khẩn số 8 của Bộ Y tế gồm quán bún đậu mắm tôm số 173 Thái Hà.
Quán thịt xiên nướng số 31 Hồ Đắc Di, Vinmart trong Vincom Phạm Ngọc Thạch, quán miến lươn số 42 phố Thái Hà.
Tại thành phố Hồ Chí Minh gồm hai địa điểm là Buddha Ba số 7 Thảo Điền, quận 2, phòng khám đa khoa FV Sài Gòn số 46 Võ Thị Sáu, quận 1.
Bộ Y tế đề nghị tất cả những ai có mặt trong thời gian và địa điểm này cần liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn, theo dõi sức khỏe.